Thưa quý vị, sáng nay, ngày 30 tháng 3, trong chương trình công tác tại Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã khảo sát một số công trình, dự án để tìm hiểu tình hình.
Chỉ đạo tháo gỡ khó khăn về vấn đề hạ tầng, nguồn nhân lực y tế, nguồn nước.
Bảo vệ đa dạng sinh học, môi trường sinh thái, phục vụ người dân trên đảo và du khách.
Trước khi khảo sát các công trình trọng điểm của đảo Phú Quốc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã đến thăm công trường xây dựng tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Công trình tượng đài Bác Hồ được khởi công xây dựng vào năm 2022, là công trình quan trọng nhất.
Thuộc dự án đầu tư xây dựng quảng trường trung tâm và tượng đài Bác Hồ ở phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Thủ tướng lưu ý cán bộ công nhân làm ngày đêm, bảo đảm chất lượng, tiến độ, kỹ, mỹ thuật, xanh, sạch, đẹp.
Các dự án thành phần, hạng mục phải phối hợp chặt chẽ.
Thủ tướng yêu cầu ban quản lý dự án phải đôn đốc kiểm tra, tháo gỡ khó khăn.
Chuẩn bị bộ máy quản lý vận hành công trình sau khi hoàn thành.
Làm tốt công tác nghiệm thu và thanh quyết toán để công trình hoàn thành đúng dịp 30 tháng 4.
Nhân dịp kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cảng hàng không quốc tế Phú Quốc được xây dựng tại phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Với tổng diện tích khoảng 180 hectare, có tổng mức đầu tư hơn 1.644 tỷ đồng.
Quy mô đầu tư xây dựng một đê chắn sóng.
Cầu cảng có khả năng tiếp nhận tàu khách trọng tải lên đến 225.000 GT.
Mặt sau bến có thể tiếp nhận tàu khách nhỏ hơn như tàu container, tàu hàng.
Thị sát công trình cảng hành khách quốc tế Phú Quốc, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu.
Phải nghiên cứu hình thức đấu thầu và đơn vị quản lý vận hành cảng biển bảo đảm hiệu quả.
Quy hoạch các khu chung quanh sản xuất kinh doanh dịch vụ, tạo việc làm sinh kế cho người dân.
Để cảng hành khách quốc tế Phú Quốc không chỉ bảo đảm sự phát triển đồng bộ.
Kết cấu hạ tầng trên đảo mà còn là động lực quan trọng thu hút đầu tư.
Thu hút khách du lịch quốc tế, đồng thời từng bước hoàn thiện, đấu nối với hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Góp phần xây dựng đảo Phú Quốc trở thành trung tâm du lịch và dịch vụ cao cấp.
Thăm cảng hàng không quốc tế Phú Quốc, Thủ tướng Chính phủ cho rằng hiện nay Phú Quốc đang.
Phát triển nhanh, nhu cầu vận tải hành khách bằng hàng không rất lớn với công suất 4 triệu khách.
Một năm. Hiện tại cảng hàng không quốc tế Phú Quốc đã khai thác vượt công suất.
Theo báo cáo của Tổng công ty Hàng không Việt Nam ACV, dự kiến giai đoạn đến năm hai nghìn.
Sản lượng hành khách thông qua cảng khoảng 7 triệu khách một năm.
Quy hoạch mạng lưới sân bay toàn quốc vừa được Thủ tướng phê duyệt, sân bay Phú Quốc có công suất.
10 triệu hành khách một năm giai đoạn đến năm 2030 và 18 triệu hành khách một năm.
Tầm nhìn đến năm 2050. Theo Thủ tướng, với tốc độ tăng trưởng nhu cầu vận tải hàng không tương đối.
Cao, việc đầu tư phát triển mở rộng sân bay Phú Quốc trong thời gian tới là cần thiết.
Yêu cầu chọn đơn vị tư vấn rà soát, đánh giá, khuyến nghị về kết quả quy hoạch sân bay Phú Quốc.
Trên cơ sở kết quả rà soát quy hoạch lập dự án, trình cấp có thẩm quyền thẩm định và phê duyệt mở rộng.
Nâng cấp sân bay Phú Quốc theo quy định, đặc biệt kêu gọi hợp tác công tư, công khai.
Minh bạch để đầu tư, khai thác các hạng mục, công trình phù hợp, hiệu quả.
Công viên chăm sóc và bảo tồn động vật bán hoang dã Vinpearl Safari là một trong các vườn thú mở.
Lớn nhất thế giới có tổng diện tích gần 500 hectare. Hiện Vinpearl Safari đang chăm sóc.
Nuôi dưỡng khoảng 200 loài với gần 4.000 cá thể, trong đó có nhiều loại động vật thuộc nhóm.
Quý hiếm với cơ sở vật chất hiện tại đảm bảo tiêu chuẩn phúc trạng cho động vật hoang dã.
Trong hoạt động bảo tồn, Vinpearl Safari đã chăm sóc, sinh sản thành công gần 700 cá thể.
Trong đó có các loại động vật quý hiếm. Cho ý kiến về sự phát triển của Safari.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu cần tạo môi trường sinh thái tự nhiên để bảo tồn sự đa dạng.
Sinh học, động vật, thực vật, bảo tồn, phát huy khai thác hiệu quả công trình. Từ mô hình khai.
Thác 498 ha vườn thú bán hoang dã, đơn vị cần tổng kết hiệu quả từ chỗ chưa có tên trên bản.
Đồ thế giới, đến nay đã được xếp hạng một trong những vườn thú lớn nhất thế giới. Thủ tướng cho.
Rằng công viên phải có hệ sinh thái cho động vật, từ đó thúc đẩy hệ sinh thái thực vật, ngoài ra còn.
Bảo tồn các loại động vật quý hiếm trên thế giới. Cùng với đó, đầu tư vào khu vực này phải có điều.
Kiện phải có tiêu chuẩn, tiêu chí. Thủ tướng yêu cầu tỉnh Kiên Giang, thành phố Phú Quốc phải bảo.
Đảm công khai, minh bạch, lựa chọn nhà đầu tư, kiên quyết bảo vệ rừng tự nhiên. Về nước ngọt.
Phải bảo đảm phát triển bền vững, trên đảo phải có hạ tầng y tế, giáo dục.
Hồ Dương Đông là hồ nước ngọt lớn nhất Phú Quốc, là nơi cung cấp nước ngọt cho toàn thành phố.
Khảo sát Hồ Dương Đông, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu xây bể tích trữ nước mưa trong từng công.
Trình và nghiên cứu phương án tái sử dụng nước, làm sạch nước thải tới mức có thể sử dụng được.
Cho việc vệ sinh, rửa sàn, tưới cây, sân gôn. Còn nước sạch chỉ sử dụng cho mục đích ăn uống, tắm.
Để đảm bảo đủ nước sinh hoạt, Thủ tướng cũng yêu cầu địa phương khuyến khích người dân.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ sử dụng nguồn nước một cách hợp lý, tiết kiệm.
Trung tâm Y tế thành phố Phú Quốc có hai chức năng là khám bệnh và y tế dự phòng với 120 bác.
Sĩ, quy mô hơn 400 giường điều trị cho bệnh nhân. Trung bình mỗi ngày có khoảng 5 đến 600 bệnh nhân đến.
Khám chữa bệnh. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho rằng Phú Quốc là đảo nên việc vận chuyển.
Bệnh nhân vào đất liền gặp khó, trong khi quy mô dân số du lịch ngày càng tăng, Thủ tướng Phạm Minh.
Chính đề nghị Bộ Y tế phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang quy hoạch lại mạng lưới y tế.
Đáp ứng yêu cầu, phải chuẩn bị nguồn nhân lực chất lượng cao, đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
Đúng tầm cỡ, trang thiết bị cũng phải hiện đại, tăng cường kết nối hợp tác công tư, thu hút nguồn.
Lực đầu tư tư nhân. Khảo sát trường trung cấp nghiệp vụ du lịch khách sạn EHL Phú Quốc, Thủ tướng đánh.
Giá cao và đề nghị tiếp tục rút kinh nghiệm mở rộng mô hình trường EHL để Phú Quốc trở thành trung tâm du.
Lịch quốc tế, Thủ tướng yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với tỉnh Kiên Giang làm tốt việc.
Đánh giá tình hình, tính toán khả năng đáp ứng nhu cầu nhân lực về số lượng và chất lượng, xây dựng.
Quy hoạch, xây dựng các cơ sở đào tạo, thu hút giảng viên chất lượng cao, liên kết với các cơ sở.
Đào tạo lớn trên cả nước, tập trung đào tạo nhân lực cho các lĩnh vực thế mạnh của Phú Quốc như.
Logistics, du lịch, các ngành mới nổi, chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, huy động từ nguồn lực trung.
Ương, địa phương đẩy mạnh hợp tác công tư. Thị sát khu vực tập kết rác thải tạm thời của.
Thành phố Phú Quốc, Thủ tướng nhấn mạnh việc xử lý rác, nước thải, bảo vệ môi trường là nhiệm vụ.
Quan trọng, cấp bách với Phú Quốc để phát triển bền vững, lâu dài. Vì vậy, Thủ tướng yêu cầu tỉnh.
Kiên Giang nghiên cứu đầu tư nhà máy xử lý nước thải tập trung, còn về lâu dài phải nghiên cứu.
Đầu tư nhà máy điện rác, xử lý rác khép kín để đáp ứng kinh tế tuần hoàn. Hiện thành phố đã có nhà.
Đốt rác với công suất 200 tấn một ngày đêm và nước thải đang được xử lý cục bộ, phục vụ hơn.
Dân và hơn 5 triệu lượt khách du lịch mỗi năm. Phú Quốc phải cụ thể hóa các chủ trương.
Đường lối của Đảng, Nhà nước, quy hoạch được phê duyệt để có lộ trình thực hiện phù hợp.
hiệu quả, bám sát vào tiềm năng khác biệt, cơ hội nổi trội, lợi thế cạnh tranh, phát triển.
Mạnh mẽ kết cấu hạ tầng. Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh như vậy khi làm việc với.
Ban Thường vụ Thành ủy Phú Quốc để cho ý kiến về tình hình phát triển Phú Quốc vào chiều nay 30 tháng 3.
Phú Quốc có vị trí chiến lược, vai trò quan trọng trên các lĩnh vực, có nhiều tiềm năng khác biệt.
Cơ hội nổi trội, lợi thế cạnh tranh. Đảng, Nhà nước, Quốc hội và Chính phủ có nhiều nghị quyết.
Quyết định, quy hoạch để phát triển Phú Quốc nhanh và bền vững, là trung tâm du lịch hiện đại.
Trung tâm văn hóa, dịch vụ, logistics, phát triển kinh tế biển, phát triển công nghiệp văn hóa.
Qua 3 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng bộ thành phố, đã có 13 trên 30 chỉ tiêu đạt và vượt so với nghị quyết đại hội.
Riêng năm 2023, kinh tế phát triển khá nổi bật, giá trị sản xuất nông, lâm nghiệp, thủy sản đạt 4.530 tỷ đồng.
Thu hút được 2,84 triệu lượt khách, thu hút đầu tư 322 dự án đang triển khai.
Phần lớn các dự án này chưa phê duyệt phương án bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Do đó chưa có quỹ đất sạch để giao cho nhà đầu tư triển khai dự án.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước đã xác định xây dựng Phú Quốc thành trung tâm du lịch dịch vụ chất lượng cao.
Sinh thái tầm cỡ, kết nối với các trung tâm trên thế giới, góp phần khẳng định thương hiệu du lịch Việt Nam trên bản đồ thế giới.
Yêu cầu phát triển du lịch xanh và bền vững, phát triển du lịch Phú Quốc có bản sắc riêng nhưng vẫn nằm trong giá trị Việt Nam.
Xây dựng chương trình du lịch có tầm cỡ thế giới, sớm có chính sách để huy động nguồn lực để phát triển, nhất là thu hút nguồn lực ngoài nhà nước.
Phải cụ thể hóa các chủ trương đường lối của Đảng, Nhà nước, các cái quy hoạch mà đã được phê duyệt để có cái lộ trình thực hiện phù hợp, hiệu quả.
Bám sát vào cái tiềm năng khác biệt, cơ hội nổi trội, lợi thế cạnh tranh của Phú Quốc, phát triển mạnh mẽ kết cấu hạ tầng.
Đột phá về đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, nhất là đào tạo nghề, kỹ năng nghề và thu hút lao động chất lượng cao.
Về phát triển các cái ngành mới nổi và cũng là động lực cho sự phát triển, bao gồm chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế tri thức, kinh tế chia sẻ.
Cùng với đó là phát triển đồng bộ hệ thống sinh thái và bảo vệ môi trường, du lịch văn hóa bản địa, phát huy truyền thống lịch sử.
Văn hóa hào hùng, có bản sắc của Phú Quốc nói riêng, Kiên Giang nói chung, kết hợp hài hòa sức mạnh nội lực với sức mạnh ngoại lực.
Xây dựng tổ chức đảng, hệ thống chính trị, đội ngũ cán bộ trong sạch, vững mạnh, bảo đảm sự bình yên cho người dân và du khách.
Làm tốt công tác an sinh xã hội để xây dựng Phú Quốc trở thành trung tâm du lịch, dịch vụ hiện đại, phát triển mạnh kinh tế biển, công nghiệp văn hóa mang tầm cỡ quốc tế.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại đầm Thị Nại, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã chính thức diễn ra lễ khai mạc giải vô địch thế giới thuyền máy nhà nghề UIM F1 H2O World Championship.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân tham dự sự kiện.
Giải đua có 18 tay đua hàng đầu trên thế giới đến từ các nước các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Trung Quốc, Bồ Đào Nha, Phần Lan, Na Uy, Pháp. Quyền Chủ tịch nước, các đồng chí lãnh đạo, các quý vị liên đoàn thuyền máy quốc tế UIM hấp dẫn.
Và chủ nhà Việt Nam tham gia thi đấu ở ba chặng để giành vị trí. Giới thiệu các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh.
Xuất phát tính điểm vào vòng đua chính.
Các cuộc đua mang tính cạnh tranh cao, thách thức mạnh mẽ và thú vị, mang đến các hoạt động thể thao dưới nước hấp dẫn, mãn nhãn cho người xem.
Ngày 31 tháng 3, các tay đua sẽ tiếp tục thi đấu ở vòng đua chính để giành vị trí ngôi đầu.
Bộ Nội vụ đã chính thức trao quyết định cho phép thành lập Liên đoàn đua thuyền máy Việt Nam do ông Trần Việt Anh.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Bình Định F1 làm trưởng ban vận động.
Thưa quý vị, quản lý vùng biển rộng hơn 20.000 km vuông với hơn 7.800 tàu cá.
Trong thời gian qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận được ngư dân xem là người bạn đồng hành đáng tin cậy.
Là điểm tựa để ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển, chấp hành đúng quy định về khai thác thủy sản.
Trước khi các tàu cá xuất bến vươn khơi đánh bắt ở vùng biển phía Nam, cán bộ đồn biên phòng Thanh Hải, tỉnh Bình Thuận xuống thăm hỏi.
Nhắc nhở thuyền viên phải nghiêm túc chấp hành quy định pháp luật khi đánh bắt.
Tuyệt đối không để vi phạm vùng biển nước ngoài.
Nếu chẳng may gặp rủi ro, bất trắc, nhanh chóng thông báo cho biên phòng các đơn vị chức năng.
Đối với người dân thì biên phòng với lại người dân nó là gắn liền với nhau.
Có những cái nghị quyết này nọ kia khác của nhà nước đưa ra.
Rồi những quy định gì đó là anh em biên phòng trực tiếp hỗ trợ liền.
Đó, rồi còn đối với ngư dân chúng tôi là những cái gì.
Tuyên truyền thì chúng thực hiện.
Nút mắt là chúng tôi phải hỏi.
Mấy anh em biên phòng rất là nhiệt tình hỗ trợ.
Sau chuyến biển, trước khi bốc dỡ hải sản.
Thuyền trưởng Phạm Tiêu lên trạm kiểm soát biên phòng Phan Thiết.
Nộp ngay nhật ký khai thác và cập nhật đầy đủ các thủ tục cần thiết.
Thời gian qua, bộ đội biên phòng là cầu nối quan trọng.
Giúp người dân tiếp cận, nắm bắt và thực hiện tốt hơn các quy định pháp luật.
Đối với hoạt động đánh bắt trên biển.
Anh em đi ra.
Trình sổ cũng tuyên truyền nhắc nhở.
Là không đánh bắt vươn khơi mà các nước khác.
Các nước ngoài.
Chỉ là đánh bắt trong vùng biển của Việt Nam mình.
Đừng có tái phạm cái chuyện đó để gây.
Đỡ mất công là tình trạng khó khăn cho ngư dân lao động biển.
trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Thường vụ Bộ Chỉ huy xác định nhiệm vụ phòng chống khai thác IUU là nhiệm vụ rất quan trọng.
Đảng ủy, Bộ Chỉ huy triển khai nhiều cái biện pháp, giải pháp khác nhau.
Nhằm hạn chế và tiến tới chấm dứt tình trạng.
Tàu cá ngư dân vi phạm biển nước ngoài.
Biên phòng tỉnh Bình Thuận quản lý vùng biển rộng hơn 20.000 km hai.
Với hơn 7.000 tàu cá.
Cùng hơn 44.000 lao động thường xuyên trên biển.
Vì vậy luôn chú trọng công tác đồng hành.
Hỗ trợ ngư dân chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không khai báo và không theo quy định IUU.
Vừa nhằm bảo vệ ngư trường, nguồn lợi thủy sản.
Đồng thời cùng cả nước nỗ lực gỡ thẻ vàng của Liên minh châu Âu đối với ngành thủy sản Việt Nam. Xin được chuyển sang các thông tin đáng.
Chú ý khác. Thưa quý vị, ngày hôm nay tại Hà Nội.
Tổng hội Y học Việt Nam đã phối hợp với Bệnh viện Đa khoa Cựu chiến binh Đài Bắc.
Tổ chức Diễn đàn Y tế Việt Nam Đài Loan.
Với mong muốn chuyển đổi, thích ứng và phát triển.
Để có thể tiếp tục và hướng tới việc cung cấp các dịch vụ y tế chất lượng, công bằng.
Và dễ dàng tiếp cận cho mọi đối tượng trong xã hội.
Hội thảo được tổ chức trong một ngày, tập trung vào ba phiên chính.
Tim mạch, ung thư và y tế thông minh.
Đây là diễn đàn chia sẻ kinh nghiệm giữa các chuyên gia y tế của Việt Nam và Đài Loan.
Trong lĩnh vực điều trị bệnh tim mạch, ung thư và xu hướng mới trong y tế thông minh.
và quản lý bệnh viện sức khỏe và du lịch.
Nhằm làm tăng cường hơn nữa sự hiểu biết lẫn nhau giữa các chuyên gia y tế và doanh nghiệp y tế hai bên.
Chia sẻ và trao đổi lẫn nhau về chuyên môn và áp dụng trong việc cứu chữa bệnh nhân.
Nhằm nâng cao chất lượng điều trị, dự phòng, chăm sóc sức khỏe và nâng cao hiệu quả quản lý bệnh nhân.
Ngoài ba phiên chính thảo luận của các nội dung trên.
Hội thảo cũng dành thời gian để các đại biểu hai bên có thể giao lưu.
Thảo luận về các cơ hội hợp tác tiềm năng trong tương lai.
Thưa quý vị, không làm mà muốn có ăn.
Các chiêu trò kiếm tiền từ các ứng dụng hẹn hò.
Dạy cách bịa CV để đi xin việc, kiếm tiền thụ động, không cần làm gì.
Nhan nhản các nội dung.
Người trẻ lối sống nguy hại được chia sẻ ngang nhiên khắp trên các nền tảng mạng xã hội.
Đây đều là biểu hiện của một bộ phận người trẻ đang có thái độ sống thực dụng, lười biếng và chiêu trò.
Văn hóa và đạo đức trong xã hội thực sự cần được báo động.
Bởi những tư tưởng lệch lạc nguy hại này đang ngày càng gia tăng.
Mình bịa CV để đi xin việc như thế nào?
Những lần mình kiếm tiền trên Tinder.
Mình sinh ra không phải để đi làm.
Bạn cũng thế.
Ít ai ngờ rằng.
Đây là các tiêu đề được đặt công khai trên các video đăng tải trên mạng xã hội YouTube.
Thu hút hàng trăm ngàn lượt xem cho đến thời điểm hiện tại.
Đáng nói ở chỗ.
Những dạng video với tiêu đề nội dung phản cảm như vậy.
Được chính người sáng tạo nội dung thừa nhận là cách cô chia sẻ những trải nghiệm thực tế của bản thân.
Từ đó lan tỏa truyền đi nguồn cảm hứng, phong cách.
Tới cộng đồng người trẻ.
Không chỉ là những mánh khóe bịa CV moi tiền từ ứng dụng hẹn hò.
Mà cả những tệ nạn trầm kha khác như cờ bạc, khoe thân.
Cũng là những thứ giới trẻ đang truyền tay nhau trên mạng xã hội.
Không gian vô hình mà vốn từ trước đến nay đã khó bề kiểm soát.
Rất nhiều người đang kiểu tự lấy hình ảnh của mình.
Đang nổi sẵn để có thể truyền tải những thông tin có hại và độc hại cho tất cả mọi người.
Nhưng mà mọi người xem thì mọi người cũng nên biết chọn lọc.
Và chính những cái bản thân.

Thì các bạn đang là lợi dụng chính hình ảnh của mình và đang làm xấu hình ảnh của mình hơn.
Thì em thấy những điều đấy là không nên.
Bọn mình cũng lên mạng để tìm về những cái trang mạng như thế.
Cái trang mạng Tinder đó không phải ai cũng lên đó để mục đích là nhu cầu cá nhân.
Làm việc đó thì nó là vấn đề rất rất là ảnh hưởng.
Trực tiếp ảnh hưởng đến tư tưởng.
Không làm mà vẫn muốn có tiền.
Thì vấn đề đó nó rất nan giải.
Khi hàng loạt thông tin.
Trào lưu trái ngược nhau xuất hiện trên YouTube.
Người xem bỗng bối rối không biết đâu là thứ mình nên học theo hoặc cần chống lại.
Trong trường hợp xấu.
Chúng có thể làm lệch lạc suy nghĩ của người xem.
Và ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống ngoài đời thực của họ.
Hướng dẫn nhau việc là làm kiếm tiền ở trên những cái app hẹn hò.
Nó là những cái hành vi mà nó gây ra bất lợi.
Và nó tạo ra một cái suy nghĩ nó thật sự là không tốt.
Cho các bạn trẻ.
Với cái việc là bạn sẽ nghĩ rằng kiếm tiền là bất cứ giá nào.
Và không cần quan tâm đến cái câu chuyện là theo đúng luật pháp.
Hay là theo đúng các chuẩn mực giá trị hay không.
Những vết trượt dài khi sa chân vào con đường tệ nạn đã rõ.
Do đó, các bài đăng hình ảnh hay video trên mạng tán dương hành vi độc hại.
Đặc biệt đáng lo ngại giữa người làm nội dung.
Và người dùng trên mạng xã hội vì mối quan hệ tương tác cận xã hội.
Vừa qua thì chúng ta cũng thấy là cái mặt trái của nền kinh tế thị trường.
Cũng như là với một số tác động tiêu cực của văn hóa ngoại lai.
Thì nó cũng có một số cái biểu hiện ở trong giới trẻ.
Là có những cái ứng xử văn hóa chưa thực sự là phù hợp.
Vừa qua thì chúng tôi thấy là Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Cũng như là Bộ Thông tin Truyền thông thì đã xây dựng những bộ quy tắc ứng xử.
Về văn hóa nói chung cũng như là trên không gian mạng.
Thì chúng tôi nghĩ là với cái cách hình thành các cái bộ quy tắc ứng xử như thế này.
Thì chúng ta tạo ra những cái chuẩn mực chung.
Rồi chúng ta vừa vận động, vừa thuyết phục nhưng mà cũng vừa có cái chế tài.
Để cho tức là các tầng lớp nhân dân là chúng ta thực hiện cái văn hóa ứng xử theo những cái chuẩn mực.